Của mình rằng là ô, cái này hồi nhỏ là cái tuổi thơ của mình nó gắn với những cái vật đó, từ những con búp bê tới những cái ly nước cho tới cái cửa, tức là cái không gian ở đây.
Nó tạo được một cái chữ là.
Đây chính là cái tuổi thơ của tôi nè.
Tuổi thơ của tôi nó như vậy.
Và thật sự được tận hưởng những cái không gian.
Ở bên mình khi không có điện thoại, không có internet.
Đó là cái cảm giác của gia đình.
Của ba mẹ, của bạn hàng xóm.
Của cái cảm giác đi học về.
Cùng trên một cái con đường về nhà.
Và có bạn bè, có gia đình ở đó.
Nên là em thấy rất là gần gũi và thật sự là.
Quay về tuổi thơ. Em mong muốn là.
Những không gian như thế này.
Được mở rộng ra thời hiện đại.
Nay nhiều hơn để cho.
Đến tham quan và nhớ về.
Tuổi thơ mình từng trải qua. Thì một cái thông điệp.
Mà mình muốn gửi đến những người trẻ.
Giống như mình thôi, mình cũng là một người trẻ thôi.
Thì trên cái hành trình Vạn Lý mình đi rất là.
Nhiều nơi trên thế giới thì mình nhìn thấy.
Và nhận ra rằng là khi chúng ta hiểu biết.
Về giá trị văn hóa của mình.
Và giá trị văn hóa ở đây nói rõ là giá trị văn hóa.
Việt Nam. Thì đó là một cái công cụ.
Để chúng ta phát triển bản thân mình.
Và mình tin rằng là với sự đồng hành của các bạn.
Thì nhà sẽ ngày một lan tỏa.
Nhiều hơn và câu chuyện văn hóa.
Những cái câu chuyện tử tế nhất, đẹp đẽ nhất.
Sẽ được lan tỏa. Giống như là mình đang.
Góp nhặt những cái tử tế đó.
Về tại nhà của thời thơ ấu.
Ở một cái nơi mà chúng ta sẽ sống rực rỡ.
Với thanh xuân trong cái sự hồn nhiên của thơ ấu.
Cuối cùng với ước mơ của mình.
Đồng Lê Quỳnh Hương đã.
Và đang thực hiện tốt sứ mệnh.
Chuyên chở những ai mong muốn được trở về tuổi thơ.
Được hồn nhiên, vô tư.
Sau những ngày căng thẳng như cuộc sống.
Thưa quý vị, chương trình Thành phố Sống Đẹp kỳ này.
Đến đây là hết. Một lần nữa chúng tôi chân thành.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.